Tối qua mùng 7 tháng 9, tỉnh Bắc Giang đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm dân ca quan họ.
Ca trù được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể và lễ trao tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể lần thứ hai năm 2019.
Tại buổi lễ phong tặng danh hiệu, đã có hai nghệ nhân vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân, 14 nghệ nhân được phong tặng, truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước.
Nghệ nhân ưu tú. Sau phần lễ trang trọng là chương trình nghệ thuật với chủ đề.
Đậm đà câu ca quan họ, ca trù trên quê hương Bắc Giang, gồm 7 tiết mục quan họ cổ và ca trù cổ.
Đã khái quát quá trình hình thành và phát triển của dân ca quan họ, ca trù của tỉnh Bắc Giang.
Trong thời gian tới, tỉnh Bắc Giang sẽ tiếp tục chú trọng tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân.
Các cấp chính quyền, nhà quản lý văn hóa về việc bảo tồn, phát huy giá trị dân ca quan họ ca trù.